cả nhóm đã cùng nhau đi trộm xe máy biển kiểm soát bảy mươi f một bảy mươi hai nghìn ba mươi hai của anh nguyễn thanh phong
ở khu vực ấp sáu mới xã thanh phước huyện gò dầu

Mới, xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu. Trên đường Trung mang xe đi cất giấu chở tiêu thụ thì bị lực lượng công an tuần tra phát hiện bắt giữ. Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thu giữ hai xe mô tô, một xe ô tô, ba điện thoại di động.
Một thanh đoàn dùng khóa xe và một số vật dụng liên quan khác đến hành vi trộm cắp và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, đối tượng Trung còn khai nhận.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết để mượn xe mô tô rồi mang đi thế chấp và thuê xe ô tô tự lái.
Sau đó mang đi lừa đảo để chiếm đoạt 100 triệu đồng của người dân trên địa bàn.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa phát hiện và xử lý đối tượng Bùi Văn Tuyến.
Sinh năm 1994, có hộ khẩu thường trú tại khu 12 xã Phượng Vĩ.
Huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ về hành vi vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, pháo và đồ chơi nguy hiểm bị cấm.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày 4 tháng 6 năm 2020.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Việt Trì phối hợp với công an phường Nông Trang.
Tiến hành kiểm tra hành chính đối với số nhà 2425 Đại lộ Hùng Vương, thành phố Việt Trì.
Do Bùi Văn Tuyến đang thuê và kinh doanh dịch vụ mua bán điện thoại di động.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 5 khẩu súng là súng săn.
Lắp ráp thành phẩm có thể sử dụng, 19 kg đạn trì và nhiều linh kiện dùng để lắp ráp thành súng săn.
Như là hai thân súng, một nòng súng, một báng súng, một ống giản thanh, một bình hơi, bảy định tâm súng.
Bơm nén khí dung để bơm khí vào các bình hơi.
Tại cơ quan công an, Tuyến khai nhận từ đầu năm 2019.
Tuyến xem trên mạng xã hội thấy có giao bán linh kiện để lắp ráp thành súng săn.
Nên đã tìm hiểu, sau đó đặt mua linh kiện về lắp ráp thành súng săn để bán kiếm lời.
Với giá từ 8 đến 30 triệu đồng một khẩu súng săn.
Mọi trao đổi giao dịch mua bán đều thông qua tài khoản Zalo hoặc là Facebook.
Hình thức chuyển tiền và giao hàng đều bằng xe khách nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương.
Trình An ninh ngày mới và tiếp theo sau đây, biên tập viên Phương Thảo sẽ chuyển đến quý vị một số thông tin nổi bật trên các báo số ra sáng ngày hôm nay. Xin mời biên tập viên Phương Thảo. Xin cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung.
Thưa quý vị, chỉ còn 2 tháng nữa là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ diễn ra.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng với các địa phương đang gấp rút chuẩn bị.
Quyết tâm tổ chức một kỳ thi theo một cách công bằng và nghiêm túc.
Và ghi nhận về vấn đề này, báo Công an Nhân dân số ra sáng nay đã có bài viết với tiêu đề.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020, bịt kín mọi kẽ hở, không để xảy ra tiêu cực.
Theo đó, theo phản ánh của báo Công an Nhân dân, bài viết ghi nhận vào thời điểm hiện nay.
Trong bối cảnh những vụ gian lận thi cử rúng động năm 2018 được xét xử.
Và rất nhiều cán bộ tham gia tổ chức kỳ thi đã vướng vào vòng lao lý.
Đây là bài học để ngành giáo dục và các địa phương thể hiện trách nhiệm với học sinh cả nước.
Để kỳ thi có quy mô quốc gia nhất định phải diễn ra một cách nghiêm túc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo hiện cũng đã triển khai ban hành các quy chế.
Đồng thời lên phương án để đảm bảo cho kỳ thi năm nay được diễn ra.
Một cách an toàn, công bằng, bịt kín mọi kẽ hở, không để xảy ra tiêu cực.
Báo Lao động cũng có một bài viết để ghi nhận về kỳ thi tổ chức năm nay. Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 9 và mùng 10 tháng 8, cơ bản ổn định như năm 2000.
từ năm hai nghìn hai mươi một đến năm hai nghìn hai mươi năm kỳ thi có thể đổi mới thêm là thi trên máy tính
Kỳ thi có thể đổi mới thêm là thi trên máy tính.
Ở nơi có điều kiện, còn lại cơ bản vẫn ổn định.
Ngoài ra thì kỳ thi năm nay sẽ tăng cường sự tự chủ của các địa phương trong việc tổ chức kỳ thi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ chịu trách nhiệm toàn diện về chỉ đạo tổ chức kỳ thi tại địa phương mình.
Và Bộ Giáo dục và Đào tạo không buông xuôi khoán trắng cho các địa phương.
Mà tăng cường vai trò quản lý thông qua công tác thanh tra kiểm tra, địa phương nào để xảy ra sai phạm.
Chủ tịch tỉnh, trưởng ban chỉ đạo kỳ thi tại địa phương đó sẽ phải chịu trách nhiệm.
Đến hẹn lại lên, sau những tháng nắng kéo dài.
Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào mùa mưa với những trận mưa lớn triền miên.
Và gây ra ngập sâu ở nhiều tuyến đường, trở thành nỗi kinh hoàng đối với người dân.
Và ghi nhận về vấn đề này, báo điện tử Vietnamnet có bài viết.
Chống ngập mạnh, chống ngập một cách manh mún, Sài Gòn nâng đường, Tokyo làm hầm chứa khổng lồ.
Bài báo cho biết nhiều chuyên gia nhận định các khu ngập nước ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay chủ yếu là từ nguyên nhân phát triển đô thị không bền vững.
Khi phê duyệt các dự án, chính quyền không tính tới việc đánh giá tác động của môi trường.
Và khi ngập lại là cách làm chắp vá, chữa cháy.
Cung cách chống ngập phổ biến nhất hiện nay đó là ngập đến đâu nâng đến đấy.
Nhiều chuyên gia đề nghị cần phải có những giải pháp căn cơ.
Đặc biệt là việc khai thông hệ thống kênh rạch thoát nước.
Cùng với đó là một số giải pháp có thể học tập giải pháp chống ngập của Tokyo.
Họ đã xây dựng hệ thống hồ chứa nước mưa, nước lũ.
Cực kỳ sâu tại khu vực ngoại ô.
Bộ Tài chính đã hoàn thiện dự thảo nghị định về giảm 50% lệ phí trước bạ.
Đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Và chính thức lấy ý kiến của các bộ ngành vào tối ngày hôm qua.
Về vấn đề này, báo Tuổi Trẻ điện tử cho biết tại dự thảo nghị định.
Bộ Tài chính quy định mức thu lệ phí trước bạ lần đầu đối với xe ô tô rơ móc.
Hoặc sơ mi rơ móc được kéo bởi ô tô và các loại xe tương tự được sản xuất lắp ráp trong nước.
Bằng 50% mức thu lệ phí trước bạ đối với các loại xe này theo quy định trước đây.
Và với mức giảm lệ phí trước bạ này, người tiêu dùng mua xe sản xuất trong nước.
Sẽ tiết kiệm được một khoản chi phí đáng kể, đặc biệt là với một số mẫu xe có giá trị cao.
Thời gian áp dụng cho việc này đó là có hiệu lực thi hành đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Nghị định sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày ký.
Và từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất trong nước.
Sẽ trở về như mức hiện hành.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác song sáng phương Nam.
thông tin đáng chú ý khác song sáng phương nam

Thủ tướng Chính phủ đã cho phép mở cửa trở lại hầu hết các dịch vụ vui chơi giải trí.
Sau hơn 2 tháng giãn cách toàn xã hội.
Tuy nhiên đến nay, hai lĩnh vực là karaoke và vũ trường vẫn chịu cảnh án binh bất động.
Đối mặt với khả năng đóng cửa hàng loạt.
Nhiều đơn vị đã gửi đơn cầu cứu.
Theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, karaoke là lĩnh vực tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm Covid-19 cao.
Việc sinh hoạt giải trí trong không gian đóng.
Do đó ngành này đã tắt đèn từ ngày 15 tháng 3.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, khi Covid-19 tại Việt Nam đã được kiềm chế tốt.
Các lĩnh vực giải trí khác bắt đầu nhộn nhịp trở lại.
Thì cơ sở karaoke tại thành phố Hồ Chí Minh thì phải gửi đơn cầu cứu.
Bởi phần lớn cơ sở kinh doanh dịch vụ này ở quy mô nhỏ lẻ đã rút lui vì không thể cầm cự.
Còn ba chuỗi dịch vụ karaoke lớn tại thành phố là iCool, Kingdom và Nice đang dần phải trả mặt bằng.
Và cho biết chỉ có thể ngấm đòn tối đa từ 1 đến 2 tháng tới.
Từ 3 tuần trước thì các dịch vụ khác mở cửa thì chúng tôi cũng chờ đợi là.
Hy vọng là 2 tuần sau sẽ đến lượt dịch vụ karaoke cũng chưa được mở cửa.
Cho nên hiện thời điểm bây giờ là chúng tôi hy vọng tới ngày 15 tháng 6 này thì sẽ được mở cửa trở lại.
Sản phẩm chính của hệ thống karaoke đó là phòng hát và dịch vụ hát karaoke tại cơ sở.
Với cái đặc thù sản phẩm như vậy thì rất là khó để chuyển tới khách hàng tại nhà hay là online.
Còn về dịch vụ ăn uống thì thật ra.
Là hệ thống của tôi cũng đã có cân nhắc chuyển dịch vụ ăn uống tới tận nhà cho khách.
Nhưng mà khi mà suy đi tính lại thì cái tính hiệu quả về kinh tế nó không có.
Sở Văn hóa Thể thao tp hcm, đơn vị tiếp nhận đơn kiến nghị cho biết.
Phía cơ quan này ở quy mô thành phố vẫn chỉ có thể chờ đợi chỉ đạo từ Thủ tướng Chính phủ.
Mới có thể hỗ trợ doanh nghiệp mình quản lý.
Còn trong ngày 2 tháng 6, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Cũng cho rằng mở cửa karaoke vũ trường trở lại là đúng tinh thần.
Đưa các hoạt động trở lại trạng thái bình thường mới.
Nên đang đề xuất Thủ tướng Chính phủ nhanh chóng giúp doanh nghiệp sau giãn cách xã hội.
Đêm 5 tháng 6, nhà hát kịch sân khấu nhỏ 5B tại thành phố Hồ Chí Minh công diễn kịch bản mới đầu tiên.
Sau giãn cách xã hội, kịch Bồ Công Anh.
Bên cạnh hai nhân vật chính lấy tên theo bồ công anh.
Mỗi nhân vật trong vở đều được đặt tên theo một loài hoa.
Tượng trưng cho tính cách và phần nào dự báo cho thân phận.
Kịch Bồ Công Anh lấy bối cảnh Đà Lạt thơ mộng.
Đỉnh đồi phủ trắng với loài hoa tinh khiết này.
Chứng kiến một tình bạn đẹp giữa Hoàng Công Anh, Sơn Quỳnh và Tử Đằng.
Sơn Quỳnh thầm thương trộm nhớ công anh.
Nhưng khi có sự xuất hiện của một chàng trai cùng tên Trần Công Anh.
Hay còn gọi tên khác là công em.
Thì mối quan hệ bắt đầu xáo trộn.
Hai chàng trai cùng tên này nảy sinh tình cảm chân thành dành cho nhau.
Trong khi bản thân họ cũng đang nhận được sự quan tâm hơn mức tình bạn.
Từ Sơn Quỳnh và Tử Đằng.
Câu chuyện tình đồng tính tự nhiên đã được chấp nhận.
Được bình thường hóa trong xã hội hôm nay.
Trở thành chuỗi bi kịch kéo dài bởi nhiều bí mật phía sau.
Thật ra đây là vai diễn trên kịch dài đầu tiên của Tài.
Và cũng là vai diễn đầu tiên trên sân khấu kịch chính thống.
Đây là một vai diễn rất là nội tâm.
Và có sự giằng xé tâm lý rất là nhiều.
Trong vai diễn này á, thì đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc.
Trong những cảnh đầu thì không cho Tài khóc.
Và phải nén lại để cái lúc khóc đắt giá nhất.
Và đó là một cái sự khó khăn mà Tài nghĩ là vai diễn này phải thể hiện.
Kịch Bồ Công Anh là sản phẩm thứ hai của bộ đôi tác giả đạo diễn.
Nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc Vũ Trần tại sân khấu nhỏ.
So với vở kịch đầu là Tía ơi con lấy chồng.
Câu chuyện lần này khai thác thân phận của những người đồng tính nam.
Và người chuyển giới đậm đặc hơn.
Song điểm sáng là tiếng cười từ tính cách của từng nhân vật.
Được gọt giũa gọn gàng, xây dựng hình tượng dù có nhiều màu sắc.
Nhưng cũng không diêm dúa phản cảm.
Nhưng mà ở đây trong cái vở này được một cái là tất cả nhân vật trên sân khấu.
Đều có mang một cái số phận, một cái câu chuyện và một cái cách để mà truyền đạt đến khán giả.
Qua đó sẽ hiểu hơn về những cái tâm tư, những cái nguyện vọng của các nhân vật.
Nghĩa là ai cũng đều mang cho mình những cái tâm sự và có cái số phận đằng sau hết.
Vì vậy mọi người cứ phát triển dựa trên những cái điều đó.
Không phải là mình phải cố tạo màu.
Mà trong chính nhân vật nó đã có câu chuyện, nó phải có số phận.
Và chính để các bạn phát triển lên thôi.
Kịch Bồ Công Anh đánh dấu bước thể nghiệm mạnh mẽ tiếp theo của sân khấu nhỏ 5B.
Để không còn gắn với định kiến chỉ dàn dựng chính kịch hay các dòng kịch văn học.
Vở có sự tham gia của nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc, nghệ sĩ ưu tú Hạnh Thúy.
Nghệ sĩ ưu tú Mỹ Uyên, nghệ sĩ Hoàng Ngọc Sơn, Minh Tuyền, Hữu Tài, Vũ Trần.
Cùng nhiều nhân tố trẻ song tiềm năng lần đầu trình diễn kịch dài trên sân khấu chuyên nghiệp.
thưa quý vị và các bạn trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Năm 2020, tình hình tai nạn giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh giảm cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2019.
Cụ thể, trong tháng 5 vừa qua, tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra 224 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 41 người và bị thương 161 người. So với cùng kỳ năm 2000.
Mười chín, giảm 51 vụ, tương đương 18,55%, giảm 5 người chết 10,87%.

Trên địa bàn thành phố có 340 vụ vi phạm hành chính trên lĩnh vực giao thông đường bộ và đường thủy nội địa.
Được phát hiện và xử lý với tổng số tiền xử phạt hơn 1,164 tỷ đồng.
Liên quan đến các hoạt động xe dù bến cóc, cơ quan chức năng đã phát hiện và xử lý 58 vụ vi phạm.
Với số tiền xử phạt là 108,2 triệu đồng.
Còn tại thành phố Hà Nội, từ ngày 4 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã kiểm tra.
Xử phạt 752 trường hợp vi phạm, xe khách tuyến cố định và xe hợp đồng.
Tổng số tiền phạt hơn 1,3 tỷ đồng, tạm giữ 10 phương tiện và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 119 trường hợp.
Trong đó xe khách tuyến cố định có 414 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 596 triệu đồng.
Tạm giữ 3 phương tiện, tước giấy phép lái xe 41 trường hợp.
Đối với xe hợp đồng có 338 trường hợp, số tiền xử phạt hơn 726 triệu đồng.
Tạm giữ 7 phương tiện.
Và tước bằng lái 78 tài xế.
Theo thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, sau đợt cao điểm.
Thanh tra Giao thông Hà Nội sẽ tiếp tục thực hiện kiểm tra, xử lý, thiết lập lại an toàn giao thông.
Các khu vực trục đường xung quanh bến xe và các tuyến kết nối trên địa bàn thủ đô.
Thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Sẽ bắt đầu triển khai dịch vụ thu phí tự động không dừng ETC từ 15 h ngày 10 tháng 6 năm 2020.
Nhà cung cấp dịch vụ thu phí, công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC.
Sẽ triển khai dán thẻ, miễn phí dán thẻ lần đầu và mở tài khoản giao thông.
Cho tất cả các phương tiện tại hai điểm dừng nghỉ trên cao tốc.
Tại km 227 tất cả các ngày trong tuần.
Tổng cục Đường bộ lưu ý khách hàng khi mua vé tháng, quý chưa dán thẻ thu phí tự động ETC.
Cần đưa xe và giấy tờ đến các điểm dán thẻ. Xe đã dán thẻ khi mua vé tháng, quý.
Cần kiểm tra đảm bảo thẻ còn nguyên vẹn trên xe.
Từ tháng 7 năm 2020, công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ sẽ không bán vé tháng, quý, thủ công MTC.
Khách hàng không dán thẻ thu phí tự động ETC sẽ không được mua vé tháng, quý MTC.
Khách hàng khi mua vé tháng, quý ETC bằng tiền mặt bắt buộc phải lấy phiếu thu.
Trong thời gian quý 3 năm 2020 để xác nhận việc mua vé tháng quý.
Phục vụ việc lưu thông qua trạm thu phí.
Khách hàng có thể tự nạp tiền vào tài khoản giao thông và mua vé tháng, quý tại nhà.
Bằng cách vào ứng dụng của VETC hoặc cổng thông tin khách hàng.
Các phương tiện chưa dán thẻ, chưa nạp tiền vào tài khoản giao thông.
Hoặc tài khoản giao thông không đủ tiền để trả phí.
Vui lòng không lưu thông vào làn dành riêng cho xe etc.
Nếu vẫn lưu thông vào làn dành riêng cho xe ETC sẽ bị xử lý theo điểm C khoảng 4 điều.
nguyên định một trăm linh hai nghìn mười chín
Thưa quý vị, đến thời điểm này là một tháng kể từ khi chính phủ cho phép các hãng hàng không Việt Nam.
Được nối lại bình thường hoạt động bay nội địa, vực dậy để phục hồi và sẵn sàng cho các đường bay quốc tế.
Sau khi dịch bệnh trên thế giới được đẩy lùi là những mục tiêu cơ bản mà các hãng hàng không Việt Nam.
Đang tập trung thực hiện.
Vâng, nhiều cơ hội lớn nhưng cũng còn không ít thách thức phải vượt qua.
Các chuyên gia đánh giá như thế nào về thực trạng phát triển ngành hàng không trong bối cảnh hiện nay?
Cơ quan chức năng sẽ có những giải pháp tháo gỡ gì?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Sân bay quốc tế Nội Bài những ngày gần đây.
So với trước kia, lượng hành khách đã tăng lên đáng kể.
Cho đến thời điểm này, hoạt động của hàng không nội địa gần như trở lại bình thường.
Các chuyến bay nội địa của Vietnam Airlines đã tăng 36%, đạt trên 300 chuyến bay mỗi ngày.
Vượt so với cùng kỳ năm trước.
Vietjet Air đã khai thác lại toàn bộ mạng bay nội địa như trước, công suất ghế đạt khoảng 90%.
Bamboo Airways cũng mở lại.
Theo đánh giá của các chuyên gia, thiệt hại của hàng không do dịch Covid-19 là không hề nhỏ.
Ngoài việc chính phủ và các bộ ngành đã thực hiện các chính sách hỗ trợ miễn giảm thuế phí.
Thì bản thân các doanh nghiệp hàng không phải nhanh chóng tái cơ cấu, mở thêm các đường bay nội địa.
Điều này sẽ tác động lớn đến các ngành kinh tế khác để giúp mau phục hồi, nhất là ngành du lịch.

Như mà chúng ta khai thác tốt cái vận tải hàng không.
Nội địa gắn với kích hoạt một chính sách rất tốt để phát triển du lịch.
Thì rõ ràng chúng ta cũng có cái điều kiện để chúng ta phục hồi phần nào các hãng hàng không trong nước.
Và gọi là trụ được để chuẩn bị cho cái dài hơi hơn là cái hàng không quốc tế khi mà cái điều kiện cho phép.
Chúng ta mở thêm các đường bay mới.
Sẽ đáp ứng được nhu cầu đi lại rất là cấp bách của tất cả các ngành kinh tế của Việt Nam.
Lý do là thời gian bị trì hoãn nhiều thì người ta phải chờ đợi.
Đến bây giờ cần phải đi, cần phải giải quyết các công việc.
Thì chúng ta có thể mở các đường bay mới trong nội địa.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cho rằng.
Đây là thời điểm cơ quan quản lý nhà nước càng cần phát huy vai trò cầm cân nảy mực.
Bên cạnh các cơ chế hỗ trợ về tài chính.
Cũng cần có sự phân bổ hợp lý tần suất bay và giám sát chặt chẽ.
Hoạt động khai thác.
Đặc biệt trong các hoạt động kinh doanh của các hãng hàng không.
Tránh sự cạnh tranh không lành mạnh.
Chúng ta thấy là ví dụ như là các hãng là giảm giá vô tội vạ. Nên là.
Giảm giá mà không hề có một cái liên kết với nhau.
Nó vừa ảnh hưởng đến cái tiềm lực tài chính của từng hãng.
Rồi thì là cạnh tranh khách hàng của nhau đôi khi nó cũng không lành mạnh.
Còn với cái việc.
Tức là chúng ta phân bổ chuyến bay.
Rồi thì là các cái phương tiện kỹ thuật gắn liền với từng chuyến bay một.
Có khi cũng phải xem xét lại.
Làm thế nào để cho lợi ích của các hãng nó tương đối đồng đều với nhau.
Cả một cái dây chuyền trong hàng không.
Bao gồm từ sân bay cho đến quản lý bay.
Rồi các đơn vị cung cấp dịch vụ.
Như suất ăn, phục vụ mặt đất, xăng dầu, vân vân.
Tất cả phải sẵn sàng.
Và trong các tình huống mới mở ra.
Nhu cầu tăng dần.
Thì chúng ta cũng sẵn sàng đáp ứng được đó.
Theo Cục Hàng không Việt Nam.
Đến thời điểm này.
Vẫn chưa có kế hoạch phục hồi các đường bay quốc tế.
Bởi chúng ta đang phụ thuộc vào tình hình diễn biến dịch COVID-19 ở các quốc gia khác.
Tuy nhiên, đà hồi phục của hàng không nội địa trong hơn một tháng qua.
Đã chứng tỏ các hãng hàng không bắt đầu bắt nhịp trở lại.
Và chắc chắn sẽ góp phần không nhỏ cho nền kinh tế bứt phá trong thời gian tới.
Ngày hôm qua tại hội nghị trực tuyến với 63 tỉnh thành phố về công.
Tác tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Việc tổ chức đăng ký dự thi cho thí sinh sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 30 tháng 6.
Tiếp đó, việc hoàn thành dữ liệu đăng ký xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đánh số báo danh, xếp phòng thi, công bố thí sinh không đủ điều kiện dự thi chậm nhất là ngày 23 tháng 7.
Trả giấy báo thi cho thí sinh chậm nhất là ngày 1 tháng 8.
Hoàn thiện việc chuẩn bị cơ sở vật chất và các hồ sơ coi thi cho các điểm thi trước ngày 4 tháng 8.
Kết quả của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ được công bố vào ngày 27 tháng 8.
Năm nay, Chính phủ giao các tỉnh chịu trách nhiệm toàn diện về tổ chức kỳ thi.
Nên công tác thanh tra kiểm tra cũng thay đổi.
Điểm mới trong công tác thanh tra kiểm tra kỳ thi năm nay là có thêm lực lượng thanh tra cấp tỉnh.
Cùng với đó, năm nay dù không trong được huy động trực tiếp coi thi chấm thi.
Nhưng cán bộ giảng viên các trường đại học cũng sẽ có mặt trong các đoàn thanh tra kiểm tra.
Ở tất cả các khâu của kỳ thi như chuẩn bị kỳ thi, in sao đề thi, coi thi, chấm thi, chấm thi phúc khảo.
Thưa quý vị, trường Trung học phổ thông Trương Định, thành phố Hà Nội được biết đến là ngôi trường có bề dày truyền thống.
Tuy nhiên, sau hơn 40 năm xây dựng, đến nay cơ sở vật chất của trường Trương Định đã xuống cấp nghiêm trọng.
Điều này không chỉ gây ra những lo lắng.
Mà nguy cơ gây mất an toàn rất cao cho giáo viên, học sinh của nhà trường.
Những vết nứt khá sâu và kéo dài hơn 1 mét.
Nguy hiểm hơn là bê tông dầm bong gần hết, để lộ cốt sắt mục nát.
Đáng lo nhất là nhiều cột trụ bị hư hỏng nặng.
Nguy cơ mất an toàn là vậy.
Nhưng toàn bộ học sinh và giáo viên trường Trung học phổ thông Trương Định.
Vẫn phải duy trì việc dạy.

trường trung học hồ thông trương định hiện có bốn mươi sáu phòng học với gần hai học sinh thế nhưng nhiều hoạng mục đã xuống cấp nghiêm trọng
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, nhà trường đã phải gia cố bằng khung sắt để khắc phục tạm thời.
Tuy nhiên, tình trạng hư hỏng từ năm 2013 đến nay đã ngày càng nghiêm trọng hơn.
Nó đã xuống cấp rất là nghiêm trọng và chính điều này đã ảnh hưởng rất là lớn đến cái việc an toàn của giáo viên cũng như học sinh trong quá trình dạy và học.
Theo phê duyệt, dự án trường Trương Định sẽ được xây dựng lại trong một năm từ tháng 1 năm 2020.
Tuy nhiên cho đến nay, kế hoạch này đã bị lùi lại 6 tháng.
Vấn đề lùi lại đó là do cái việc tìm địa điểm học tạm cũng còn gặp nhiều khó khăn với một số lượng là 46 lớp.
Nên tới thời điểm bây giờ thì chúng tôi cũng vẫn mong mỏi rằng dự án của nhà trường sẽ được triển khai sớm và cũng sẽ hoàn thành sớm để thầy và trò nhà trường sớm có ngôi trường mới, đảm bảo việc học tập cũng đảm bảo sự an toàn cho học sinh trong những năm tiếp theo.
Nhà trường cũng cho biết trong thời gian tới, gần 2.000 học sinh và giáo viên sẽ được di rời đến cơ sở tạm.
Tuy nhiên trước mắt, những lo lắng về những nguy hiểm có thể ập xuống bất cứ lúc nào vẫn luôn thường trực với thầy trò nơi đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chúc quý vị một ngày nghỉ cuối tuần nhiều niềm vui.